Thưa quý vị, từ cõi chết trở về, nghệ sĩ Cát Cà Đơ Lữ Đắc Long đã có những chia sẻ xung quanh câu chuyện.
Của một bệnh nhân mắc Covid-19 chuyển biến nặng và được các bác sĩ cứu sống thần kỳ.
Xin mời quý vị sẽ cùng lắng nghe những chia sẻ rất thật của người trong cuộc về cuộc chiến với SARS-CoV-2 của anh và các bác sĩ.
Sau hơn 2 tuần đằng đẵng chiến đấu với tử thần Covid-19, nghệ sĩ Cát Lữ Đắc Long may mắn được các bác sĩ.
Bệnh viện Chợ Rẫy cứu sống. Đối với anh, đó là những ngày không thể nào quên trong cuộc đời.
Thành phố chưa phát sinh ổ dịch mới, hiện còn 29 ổ dịch đang diễn tiến.
Để tiếp tục kéo giảm số ca mắc, mở rộng vùng xanh, mỗi người dân hãy tiếp tục thực hiện tốt các quy định phòng chống dịch.
Khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, hạn chế tối đa tiếp xúc giữa người với người.
Bên cạnh đó, ngành y tế tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng để nhanh chóng bao phủ vaccine toàn thành phố.